Tại thành phố Cần Thơ, mực nước sông Hậu đang lên cao và được dự báo sẽ tiếp tục vượt báo động 3 trong những ngày tới.
Đây là đợt triều cường rằm tháng 9 âm lịch và có thể gây ngập cho khu vực trung tâm của Cần Thơ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, thì mực nước sông Hậu ngày 31 tháng 10 đã lên mức 1,91 m.
sấp xỉ báo động 2 và tiếp tục lên trong 4 ngày tới.
Tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu trong đợt triều cường này, đỉnh chiều cao nhất có thể lên từ 2,03 đến 2,08 m.
Vượt đáo báo động 3 trong các ngày từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 11.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng đã có công văn yêu cầu các sở ban ngành và các địa phương.
Triển khai các giải pháp bảo đảm an toàn về người, tài sản, ổn định đời sống sinh hoạt của người dân trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ để kịp thời ứng cứu, giải quyết các tình huống khẩn cấp.